Sáng nay ngày 16 tháng 1, lễ tang ba liệt sĩ Công an Nhân dân hy sinh tại Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Thành phố Hà Nội đã được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức theo nghi thức của lực lượng.
Công an Nhân dân. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến viếng và ghi sổ tang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình và đoàn của Văn phòng.
Chính phủ do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã vào viếng ba liệt sĩ Công an Nhân dân.
Tiếp đó, Thủ tướng Chính phủ đã chia buồn với gia đình. Ghi sổ tang, Thủ tướng bày tỏ vô cùng thương tiếc các đồng chí.
Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Nguyễn Công Huy, Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân là những cán bộ cơ quan công an nhân dân.
Dũng cảm, hy sinh thân mình để bảo vệ an ninh tổ quốc gia, an toàn cho xã hội và đất nước.
Các đồng chí là những tấm gương cho cán bộ lực lượng vũ trang học tập.